Tại thành phố Sơn La, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tham dự lễ khai giảng năm học mới với thầy cô giáo và học sinh trường Trung học cơ sở Nguyễn Trãi.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Trãi đã trải qua 25 năm thành lập, là ngôi trường có bề dày thành tích trong giảng dạy và học tập.
Năm học này, nhà trường có 23 lớp học với 780 học sinh, hơn 50 cán bộ giáo viên, trong đó phần lớn là giáo viên dạy giỏi cấp tỉnh và thành phố.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Tòng Thị Phóng khen ngợi thành tích đặc biệt xuất sắc của nhà trường, nơi mà em Ngô Phi Long từng học tập đã hai lần giành huy chương vàng vật lý quốc tế.
Đồng chí mong nhà trường phát huy thành tích, hoàn thành tốt nhiệm vụ năm học mới, đồng thời đề nghị cấp ủy, chính quyền tỉnh Sơn La tiếp tục quan tâm đến sự nghiệp giáo dục và đào tạo.
Nhất là đối với địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, vùng quê hương cách mạng còn nhiều khó khăn.
Nhân dịp này, đồng chí tặng quà cho nhà trường, tham dự trồng cây, chụp ảnh lưu niệm với cán bộ, giáo viên và học sinh của nhà trường.